Sở Y tế tp Hà Nội có thông báo tìm kiếm hành khách trên chuyến xe khách Kim Chi.
Xuất phát vào lúc 20 h ngày 27 tháng 7 từ thành phố Đà Nẵng đi thành phố Hà Nội.
Và đến khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng 7 thì đến bến xe nước ngầm Hà Nội.
Do chuyến xe này có một bệnh nhân mắc COVID-19.
Bệnh nhân số 620 là nữ, 44 tuổi, ở thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Từ ngày 17 đến ngày 25 tháng 7, bệnh nhân này vào thành phố Đà Nẵng làm ở quán ăn.
Gần Bệnh viện Đà Nẵng.
Trưa ngày 27 tháng 7, khi Đà Nẵng có dịch COVID-19, bệnh nhân này đi xe của nhà xe Kim Chi.
Biển kiểm soát 43B 03126 về quê.
Trên xe có nhiều khách, trong đó có hai vợ chồng quê ở Lý Nhân ngồi cùng hàng ghế.
Sở Y tế tp Hà Nội đề nghị tất cả các hành khách đi trên chuyến xe này.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế nơi cư trú để được theo dõi sức khỏe nhằm phòng chống dịch COVID-19.